xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
chúng ta năm nay là người lái xe ô tô đã hạn chế được sử dụng bia rượu tất nhiên là vi phạm vẫn còn nhưng mà so với các năm trước là giảm rất nhiều
nhưng mà số người đi xe mô tô xe gắn máy uống rượu điều khiển lại có xu thế là vẫn còn tồn tại

và như ông vừa phân tích thì là đã có những cái tình trạng như là phóng nhanh vượt ẩu hay là vượt đèn đỏ rồi là đi không đúng phần đường làn đường
tất cả những cái đó đều là những cái hành vi vi phạm giao thông

làm sao mà để người dân người ta có những cái nhận thức rõ hơn nữa để tránh được
Tôi cho rằng là cái công tác an toàn giao thông là chúng ta là phải thường xuyên, phải làm thường xuyên và khắp mọi nơi mọi chỗ.
Qua cái số vụ tai nạn giao thông thấy rằng là các cái tai nạn xảy ra chủ yếu là nhiều số các cái đường quốc lộ, đường nông thôn nhiều.
Và những cái nơi mà cái lực lượng tuần tra kiểm soát là ít hoạt động, ít hoạt động.
Và như vậy rõ ràng là cái chúng ta phải giáo dục để người dân phải tự giác để mà chấp hành pháp luật, để đảm bảo an toàn cho mình mới là cái gốc.
Còn cái việc mà dùng lực lượng chức năng để chúng ta xử lý vi phạm nó chỉ là hỗ trợ trong công tác giáo dục thôi.
Và như vậy thì tôi nghĩ rằng trong thời gian tới chúng ta vẫn phải có một cái chương trình giáo dục cho người tham gia giao thông.
Đặc biệt là đối với người lái xe mô tô.
Máy và ô tô để người ta phải tạo dựng cho một cái ý thức chấp hành pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Tạo thành một cái nét như là văn hóa, như là chúng ta đội mũ bảo hiểm bây giờ, khi mà ngồi lên mô tô xe gắn máy mà không thấy có cái mũ là cảm thấy nó thiếu cái gì đấy.
Và như vậy nếu người ta chạy trên đường mà thấy rằng người ta chạy nhanh quá, chạy ẩu quá, không làm chủ được cái tình thế giao thông.
Đặc biệt là những cái nơi cua mà những cái nơi mà khuất tầm nhìn thì phải đi rất là phải chậm để chúng ta có thể kiểm soát được.
Điều kiện an toàn giao thông.
Tóm lại là chúng ta chỉ đi được với cái tốc độ nào để chúng ta có thể dừng lại an toàn khi mà phát hiện ra chướng ngại vật ở phía trước.
Thì khi đó mới đảm bảo an toàn giao thông.
Còn chúng ta cứ đang chạy và chúng ta nghĩ rằng đây là cái đường của chúng ta.
Bên tay phải là phần đường của chúng ta.
Chúng ta cứ chạy thì biết đâu cái đường bên tay phải chúng ta lại có một cái phương tiện khác chạy ngược lại.
Và như vậy thì gây mất an toàn.
Tôi nghĩ rằng cái này chúng ta phải dạy không riêng gì về pháp luật mà dạy cho người tham gia giao thông ấy.
Mà đặc biệt là trong quá trình dạy lái xe, phải làm thế nào để người ta phải cảm nhận được là cái trách nhiệm khi mà điều khiển phương tiện làm thế nào để an toàn.
Chứ không chỉ thuộc pháp luật.
Không chỉ thuộc pháp luật mà phải ứng xử có văn hóa, cái thái độ để đảm bảo an toàn giao thông.
Và cũng tránh cả cái tâm lý chủ quan nữa, đúng không ạ?
Chỉ chủ quan nhiều.
Nhiều người chủ quan nghĩ rằng nó không có cái chuyện gì xảy ra.
Và như vậy thực tế khi xảy ra thì đã là coi sự việc đã xong rồi.
thưa ông thì có thể thấy rõ là những cái tính
Những tín hiệu tích cực trong các con số thống kê tai nạn giao thông của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm nay.
Thì điều cho thấy rằng là tính đến cái thời điểm này thì các cơ quan chức năng đã thực hiện khá là hiệu quả các cái giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc.
Và đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng đã liên tục tổ chức ứng trực tại các tuyến quốc lộ trọng điểm để đảm bảo cho người dân đi lại được thông suốt an toàn.
Và ông có đánh giá như thế nào về cái sự nỗ lực của các cơ quan chức năng trong những ngày nghỉ lễ vừa qua? Tôi nghĩ rằng là.
Trong những ngày Tết vừa qua thì các lực lượng chức năng liên quan đến công tác đảm bảo an toàn giao thông là làm rất tốt, từ cao tốc cho đến các cái quốc lộ cũng như là các cái đường làng thì làm rất tốt.
Nó phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng rồi là các cái cơ quan địa phương với lại cảnh sát giao thông.
Trong đó cảnh sát giao thông vẫn là nòng cốt, là cái lực lượng chính để đảm bảo công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Thì chắc là cái lực lượng cảnh giao thông rất rất là vất vả, gần như là mất Tết trong cái dịp này để mà đảm bảo an toàn cho dân.
Thì tôi nghĩ rằng đây là cái biểu dương rất là cao.
Chúng ta, toàn dân chúng ta thì ghi nhận cái thành tích này của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vâng, xin cảm ơn ông và tôi muốn một câu hỏi cuối cùng dành cho ông, đó là dịp nghỉ Tết Nguyên đán thì vẫn còn là 2 ngày.
Trong những ngày sắp tới thì sẽ là cái thời gian mà cao điểm khi người dân quay trở lại làm việc.
Mà chúng ta cũng có những con số tích cực trong những mặt khác nhau.
Nhưng mà dường như thì đánh giá chung vẫn còn lại những cái điều đáng suy nghĩ.
Và theo như ông thì đâu sẽ là những cái giải pháp cụ thể?
Và ông có khuyến cáo như thế nào?
Với những người tham gia giao thông trong những ngày sắp tới ạ?
Tôi nghĩ rằng là chúng ta còn một số ngày nữa.
Và chắc chắn là nay mai bắt đầu là nhân dân bắt đầu là quay về các thành phố lớn với lại cái lực lượng rất đông đảo.
Và như vậy thì cái nguy cơ dẫn đến cái tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông là chúng ta hiện hữu.
Và nếu như là chúng ta không có một cái nhận thức đầy đủ thì rất dễ có thể là sẽ bùng phát về tai nạn giao thông.
Và tôi.
Mong muốn rằng là tất cả mọi người chúng ta hãy cẩn trọng khi mà quay lại nơi làm việc.
Quay lại các thành phố lớn.
Chúng ta đã an toàn trong cái dịp Tết rồi.
Thăm hỏi gia đình rất là vui vẻ rồi.
Thì bây giờ khi quay lại chúng ta nơi làm việc, chúng ta hãy đi chậm một chút đi.
Tôi cho rằng là cái đi chậm, cái chú ý quan sát nó là nòng cốt.
Là quyết định đến vấn đề an toàn giao thông.
Chúng ta chỉ chạy với tốc độ mà chúng ta kiểm soát được.
Kiểm soát được.
Và chừng nào.
Mà chúng ta kiểm soát được một cách an toàn thì chúng ta chạy.
Còn chúng ta không nên chạy với tốc độ quá cao.
Thì tôi nghĩ rằng là như thế.
Mặc dù tốc độ cho phép trên đoạn đường đó.
Ví dụ như là cho mô tô chạy tốc độ 60 cây số một giờ.
Chúng ta có thể chạy 40 cây số một giờ.
Đến thành phố chậm đi 30 phút không sao cả.
Và chúng ta an toàn và khỏe mạnh.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta như thế.
Đừng chạy vội vàng.
Chúng ta không suy nghĩ.
Nên suy nghĩ rằng là tốc độ cho phép bao nhiêu tôi cứ chạy bên dưới là an toàn, không phải.
Mà chúng ta phải căn cứ vào cái tình hình giao thông.
Để chúng ta quyết định tốc độ chạy.
Thời tiết thế này.
Và mặt đường thế kia.
Thì chúng ta quyết định cái điều chạy sức khỏe chúng ta nữa.
Đấy thì vân vân.
Thì chúng ta làm thế nào để chúng ta có thể đến nơi làm việc.
Đến thành phố.
Cơ quan chúng ta một cách an toàn.
Một lần nữa xin được cảm ơn những ý kiến chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn.
khép lại phần góc nhìn chuyên gia của chúng tôi
Ngày hôm nay vẫn muốn nhắc lại một thông điệp tới quý vị.
Đó là hai chữ an toàn khi tham gia giao thông.
Bởi an toàn cho mình.
Chính là an toàn cho những người tham gia giao thông ở xung quanh.